Ngày 25 tháng 11, tại tỉnh Gia Lai đã diễn ra Đại hội các dân tộc thiểu số tỉnh Gia Lai lần thứ 13 năm 2019.
Dự đại hội có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Cùng 250 đại biểu đại diện cho gần 70.000 đồng bào các dân tộc thiểu số trên địa bàn Gia Lai.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đánh giá cao những kết quả của tỉnh Gia Lai.
Trong việc thực hiện các chủ trương chính sách liên quan đến công tác dân tộc theo chỉ đạo của Chính phủ.
Qua đó góp phần hỗ trợ về mọi mặt đời sống cho đồng bào các dân tộc thiểu số trên địa bàn.
Phó Thủ tướng yêu cầu cấp ủy, chính quyền tỉnh Gia Lai cần tiếp tục có những quyết sách đồng bộ.
Ưu tiên đầu tư xây dựng, phát triển vùng đồng bào dân tộc thiểu số, gắn phát triển kinh tế.
Với việc thực hiện tốt các chính sách an sinh xã hội, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Từng bước ổn định và nâng cao đời sống cho người dân một cách bền vững.
Chăm lo bảo tồn cho các giá trị văn hóa đặc sắc của đồng bào các dân tộc thiểu số trên địa bàn.